Tuyến đường giao thông phía Tây là trục chính nối ba huyện miền núi của tỉnh Phú Yên với các tỉnh Tây Nguyên.
Dọc xuống đồng bằng thì đây còn là tuyến chiến lược song song với quốc lộ 1 và là trục đường động lực ven biển Phú Yên.
Thế nhưng, kể từ khi nó được đổi tên thành quốc lộ 19C đến nay.
Nhiều đoạn trên tuyến liên tục đã xảy ra những tai nạn giao thông nghiêm trọng, khiến người tham gia giao thông lo ngại, bức xúc.
Trục giao thông phía Tây Phú Yên được đưa vào sử dụng từ cuối năm 2000.
Có nền đường thảm bê tông nhựa rộng 5,5 m, dài 112 km, vốn đầu tư hơn 609 tỷ đồng.
Được hình thành trên cơ sở nâng cấp các đường tỉnh đi qua ba huyện miền núi Đồng Xuân, Sơn Hòa.
Sông Hinh của tỉnh Phú Yên nối liền với các tỉnh Bình Định và Đắk Lắk.
Từ tháng 9 năm 2014, tuyến đường này được Bộ Giao thông Vận tải đổi tên thành quốc lộ 19C.
Và bổ sung vào quy hoạch trên địa phận các tỉnh Bình Định.
Phú Yên, Đắk Lắk vào quy hoạch chung phát triển ngành giao thông vận tải đường bộ Việt Nam.
Đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Từ đó, lưu lượng phương tiện liên tỉnh lưu thông trên tuyến đường này ngày càng lớn.
Trong khi đường hẹp, xuống cấp dẫn đến xảy ra hàng chục vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Từ con đường đất được nâng cấp lên trục giao thông phía Tây tỉnh Phú Yên.
Rồi đổi tên thành quốc lộ 19C đến nay đã gần 2 năm.
Người dân vui mừng vì đi lại, vận chuyển hàng hóa, nông sản tiện lợi hơn.
Song họ cũng tỏ ra quá lo ngại khi xuất hiện nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Chủ yếu là qua đoạn đèo dốc đứng.
Các cơ quan cấp trên rồi sở hoặc ủy ban nhân tỉnh.
Sát chỉ đạo cho các ngành liên quan cùng nhau phối hợp để coi thử nó như thế nào.
Trước mắt thì mình cái ý chí chủ quan mình thì mình nghĩ là cần có những cái giải pháp ban đầu như vậy.
Đây là tuyến giao thông chiến lược vùng cao của tỉnh Phú Yên.
Góp phần giao thương, vận chuyển hàng hóa, nông sản của người dân miền núi.
với đồng bằng và các tỉnh trong khu vực.
Tuy nhiên, do đường nhỏ hẹp, xuống cấp đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến người tham gia giao thông.
Cái độ dốc và khúc cua.
Đặc biệt là cái đoạn từ cái số.
Địa phận huyện Đồng Xuân.
Cho đến cây số 105 của địa phận Sơn Hòa đấy.
Vừa rồi chúng tôi cho khảo sát là đang đề xuất với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Là có những cái đoạn chúng ta tăng cường cái hệ thống biển báo để cảnh báo.
Và đoạn đường nguy hiểm, vòng cua lớn.
Có những đoạn là có thể là mở cái vòng bụng hoặc là vòng lưng của con cua.
Qua 7 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra.

làm 72 người chết, 150 người bị thương.
Số vụ tai nạn trên các tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C qua tỉnh Phú Yên.
Đều tăng và chiếm tỷ lệ 26% tổng số vụ tai nạn.
Và tăng khoảng 3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, nghiêm trọng nhất là quốc lộ 19C.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan chức năng.
Cần sớm có kế hoạch nâng cấp, mở rộng tuyến đường này.
Nhất là khắc phục những điểm đen tiềm ẩn tai nạn giao thông.